Việt Nam vẫn vững vàng bất chấp các thách thức do đại dịch COVID-19 với GDP trong năm 2020 dự kiến tăng trưởng là 1,8% và gia tăng ở mức 6,3% trong năm 2021.
Đây là dự báo được Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đưa ra trong bản báo cáo cập nhật triển vọng phát triển châu Á 2020 được công bố hôm nay, 15 tháng 9.
ADB nhận định tiêu dùng nội địa giảm sút và nhu cầu toàn cầu suy yếu do đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng tới kinh tế Việt Nam nhiều hơn dự kiến.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế sẽ vẫn vững vàng trong năm 2020, phần lớn nhờ vào thành công của chính phủ trong việc kiểm soát đại dịch COVID-19.
Việt Nam sẽ hưởng lợi từ sự chuyển hướng sản xuất đang diễn ra từ Trung Quốc sang Việt Nam và việc thực thi Hiệp định Thương mại Tự do với Liên minh châu Âu EU.
Việc Việt Nam gia nhập nhiều hiệp định thương mại song phương và đa phương sẽ giúp cho kinh tế Việt Nam phục hồi.
Cũng theo ADB, tăng trưởng kinh tế thấp sẽ giữ lạm phát ở mức 3,3% trong năm 2020 và 3,5% trong năm 2021.
Triển vọng kinh tế của Việt Nam trong trung hạn vẫn tích cực.
Trong khu vực, ADB dự báo GDP của châu Á năm nay tăng trưởng âm 0,7% lần đầu tiên trong 6 thập kỷ.
Tuy nhiên, sang đến năm 2021, kinh tế châu Á có thể tăng trưởng được.